Vào khoảng 14 giờ ngày hôm nay, xe khách 45 chỗ mang biển kiểm soát 60B.
Chở công nhân của một công ty ở Đồng Nai đang lưu thông trên đường ven biển hướng từ thành phố Vũng Tàu.
Đi huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đến ngã tư giao nhau với đường Chi Lăng, thành phố Vũng Tàu.
Thì xảy ra tai nạn với xe ô tô limousine loại xe 16 chỗ.
được cải tiến thành chín chỗ mang biển kiểm soát tám mươi sáu b một nghìn ba trăm ba mươi năm
86B 01335. Tại hiện trường, chiếc limousine bị tông ngang hông, nằm dưới vùng đất trũng bên đường, bị hư hỏng nặng.
Còn xe khách 45 chỗ phanh gấp sát vào nhà dân, bị vỡ kính trước, phần đầu hư hỏng nhẹ.
May mắn không có ai tử vong, nhưng có 4 người ngồi gần cửa xe limousine.
Bị thương, được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tài xế ô tô 45 chỗ cho biết xe đang lưu thông trên đường thẳng.
Thì bất ngờ phát hiện xe limousine chạy từ đường Chi Lăng qua.
Tài xế đã ép xe sát lề để tránh.
Nhưng không kịp. Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vũng Tàu đã tới khám nghiệm hiện trường, điều tiết giao thông.
Tài xế điều khiển xe 9 chỗ không có ở hiện trường nên chưa thể cung cấp thông tin với lực lượng cảnh sát giao thông.